Vào đầu tháng 11 năm 2022, một bị hại trú tại thành phố Kon Tum đã đến công an thành phố Kon Tum trình báo về việc mình bị lừa đảo.
Trước đó, chị gái nạn nhân ở Gia Lai được một tài khoản Facebook tự giới thiệu là Việt Kiều đang sinh sống ở nước ngoài và có nhu cầu mua sầu riêng để tặng cho người thân ở Việt Nam.
Do bận công việc nên chị đã nhờ nạn nhân nhận tiền thay.
Nạn nhân đã nhập tất cả các thông tin cá nhân vào trang web do đối tượng cung cấp và đã bị đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt số tiền hơn 60 triệu đồng.
Tôi đăng nhập tên ngân hàng, họ và tên và mã code. Sau khi đó nhận được mã OTP từ bên ngân hàng, nhập mã OTP vào trang web mà bên lừa đảo đã gửi qua đường link cho tôi.
Sau khi nhập các bước thì bị báo lỗi nên tiếp tục bên ngân hàng gửi mã OTP 2 đến 3 lần.
Lúc này thì đồng thời bên tài khoản ngân hàng tự động họ thu tiền hai lần với số tiền là 49 triệu.
Đồng và 10 triệu 495 đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thành phố Kon Tum cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã nhanh chóng vào cuộc xác minh điều tra.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, lực lượng công an đã gặp rất nhiều khó khăn vì các thông tin về đối tượng đều là thông tin ảo.
Các đối tượng phạm tội thì thường không tiếp xúc trực tiếp với người bị hại, thì tài khoản thì tài sản thì được chuyển khoản qua ngân hàng.
Dẫn đến cái việc xác minh thân nhân lai lịch các đối tượng này gặp rất nhiều khó khăn.
Thứ hai là các đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng không chính chủ của rất nhiều ngân hàng khác nhau.
Trong số đó thì đa phần các ngân hàng này đều không có trụ sở đóng hoặc chi nhánh đóng quân trên địa bàn.
Ngày 7 tháng 11 năm nay, Công an tỉnh Con Tum đã xác định được hai đối tượng có liên quan là Hoàng Thiện Tài và Võ Văn Lâm, đều trú tỉnh Quảng Trị.
Tại cơ quan điều tra, các.
tại cơ quan điều tra